Chính là cây cầu đưa các em ra khỏi thế giới của riêng mình để hòa nhập với cộng đồng.
Nhưng với chị Minh, đó là cả sự nỗ lực, là kết quả hạnh phúc của một hành trình dài hơn 10 năm qua.
Chị và gia đình đã đồng hành cùng cậu con trai mắc hội chứng tự kỷ.
Khi mà sinh con ra thì con tôi nó giống như tất cả những đứa trẻ khác.
Nó cũng rất là khôi ngô, nặng 3 cân 2.
Và trong cái quá trình mà nuôi lớn lên thì cháu lớn thì cũng khá là nhanh.
Tuy nhiên là trước đấy thì tôi cũng có những cái nghi ngờ.
Tuy nhiên thì cái nghi ngờ đấy nó không thành hình.
Bởi vì là không ai biết tất cả những cái đấy là cái gì.
Cho đến khi con tôi được 18 tháng thì tôi có xem một cái chương trình trên VTV2.
Là nói về hội chứng tự kỷ.
Thế và khi đấy thì tôi có lờ mờ nhận ra là hình như là con mình đang gặp vấn đề này.
Tôi nghĩ là tôi cũng giống như tất cả những người khác thôi.
Khi mà con mình nó có bất cứ một cái gì đấy mà nó không giống như những người khác.
Thì cái đầu tiên là mình vô cùng là hoảng sợ, bàng hoàng.
Hội chứng tự kỷ được phát hiện ở Việt Nam vào cuối những năm 90 của thế kỷ trước.
Hơn 10 năm trở lại đây.
Hội chứng tự kỷ đã phát triển rất nhanh.
Trở thành một thách thức lớn với nhiều cơ quan chức năng và của toàn xã hội.
Mặc dù đã có sự thay đổi nhận thức về chứng tự kỷ.
Nhưng con đường để người tự kỷ hòa nhập.
Có thể sống độc lập khi trưởng thành.
Vẫn còn nhiều khó khăn.
Hiểu được điều đó, từ năm 2000.
Cung Thiếu nhi Hà Nội đã trở thành đơn vị nhà nước đầu tiên.
Tham gia công tác cộng đồng dành cho trẻ tự kỷ.
Với việc tổ chức ngày hội.
Vòng tay yêu thương.
Chương trình nhằm tạo sân chơi chung.
Giúp trẻ tự kỷ hòa nhập cộng đồng.
Với không gian ấm áp, thân thiện, đầy ắp niềm vui.
Và cũng là nơi gặp gỡ, chia sẻ những thông tin về hội chứng tự kỷ.
Về cách chăm sóc, can thiệp trẻ tự kỷ.
Đồng thời góp phần nâng cao nhận thức của xã hội về hội chứng tự kỷ.
Hội chứng tự kỷ thì hiện nay đang phát triển ngày càng rộng trên cộng đồng. Chính vì thế cho nên là để mà tuyên truyền quảng bá cho các hoạt động.

Nhằm với mục đích là để chia sẻ những cái kinh nghiệm chăm sóc.
Nuôi dạy trẻ đối với từng phụ huynh.
Cũng như là quảng bá cái thông tin để cho ngày càng rộng hơn.
Cho cộng đồng biết, cùng chia sẻ, cùng nắm tay.
Chung sức với những gia đình và những đứa trẻ tự kỷ.
Để làm cho xã hội này nó tốt hơn.
Đối với trẻ mắc chứng tự kỷ thì trên thế giới.
Hoặc ở Việt Nam bây giờ cũng thế.
Thì cái việc chẩn đoán sớm, can thiệp sớm.
Và quản lý trẻ tự kỷ tại cộng đồng.
Là ba cái vấn đề cốt lõi dành cho trẻ tự kỷ.
Chúng tôi vẫn mong muốn cha mẹ là đưa con hòa nhập một cách sớm nhất.
Trong môi trường bình thường.
Có những buổi có thể có những buổi can thiệp cá nhân tại các trung tâm.
Nhưng mà cái việc mà để các cháu chơi, học.
Và họ hoạt động cùng với trẻ bình thường là rất quan trọng.
Các nghiên cứu đã chứng minh.
Việc can thiệp giáo dục sớm.
Dẫn đến những kết quả tốt cho trẻ tự kỷ.
Những tiết học đặc biệt.
Từ những ánh mắt bất định.
Đôi bàn tay bé xinh nguệch ngoạc tô màu.
sự tập trung vận động
Tập trung vận động.
Hay ghi nhớ.
Những con chữ đầu tiên.
Với thật nhiều cảm xúc.
Và có thể tự chăm sóc bản thân.
Từ những việc làm đơn giản.
Tất cả những cố gắng.
Những nỗ lực đó.
Với mong muốn thực hiện được điều tưởng chừng rất cơ bản trong cuộc sống.
Đó.

Có thể nói.
Ngoài sự nỗ lực của gia đình, thầy cô.
Và chính bản thân các em trong việc hòa nhập.
Thì cộng đồng cũng cần phải hiểu.
Biết cách ứng xử phù hợp với người tự kỷ.
Gia đình người tự kỷ.
Một cách nhân văn.
Đồng thời góp phần tác động.
Tạo ra những chính sách hỗ trợ thiết thực.
Cho những người tự kỷ.
Gia đình người tự kỷ.
Văn bản hành chính của nhà nước cũng rất khuyến khích.
Việc là chúng ta cho các con hòa nhập.
Bây giờ xã hội cũng đã cởi mở hơn rất nhiều đối với các trẻ rối loạn phát triển.
tạo ra những chính sách hỗ trợ thiết thực
Đối mặt với vấn đề thực tế của con vẫn còn có sự phân biệt và kỳ thị, đặc biệt là các ba mẹ khác có con.
Bình thường thì chưa sẵn sàng tiếp nhận những đứa trẻ đặc biệt ở trong lớp và vì thế nhiều khi còn gây.
Sức ép cho các thầy cô và cho các ba mẹ.
Có con bị rối loạn phổ tự kỷ.
Chúng ta hãy mở rộng vòng tay.
Để chào đón các con.
Động viên con, tạo điều kiện tốt.
Để cho con có thể thể hiện ra.
Ở những môi trường khác.
Mỗi người sinh ra đã là một thiên tài.
Nhưng nếu bạn đánh giá một con cá.
Bằng khả năng leo cây của nó.
Nó sẽ sống cả cuộc đời.
Tin rằng nó vô dụng.
Nhìn Khôi Nguyên làm xiếc.
Không ai nghĩ rằng cậu mắc hội chứng tự kỷ.
Thể tăng động, giảm trí nhớ.
Điều kỳ diệu đã đến với Khôi Nguyên và gia đình.
đó là vào tháng năm năm hai nghìn bảy mươi bảy
Em đã được Tổ chức Kỷ lục Việt Nam.
Xác lập kỷ lục.
Hành trình ý chí kỷ lục Việt Nam.
Với nội dung.
Cậu bé tự kỷ đội chai trên đầu.
Tung tám bóng trên xe đạp một bánh.
Trong thời gian lâu nhất.
Khả năng con người là vô tận.
Mỗi người sinh ra, mỗi sinh linh được sinh ra.
Là một thiên thần.

Cách là mình có tìm ra.
Họ giỏi gì, họ thiên thần về khía cạnh gì không?
Thì mình làm thế nào các con phải tăng động.
Hay con là thì mình phải cho nó vận động.
Nó là độc trị độc.
Bất lợi thành rất lợi.
Bình thường mình tập một lúc là mệt.
Nhưng riêng các con tăng động lại tập được suốt ngày được.
Thì mình lại lợi thế như thế.
Với phương châm hoạt động.
Biến cái bất lợi thành cái có lợi.
Nhiều năm qua.
Trung tâm rèn luyện kỹ năng sống Tâm Việt.
Đã mở rộng cửa đón nhận giáo dục.
Trẻ mắc hội chứng tự kỷ.
Tại đây, để huấn luyện và đào tạo.
Các em tự kỷ.
Một phương pháp bài tập phức hợp độ chính xác cao.
Giúp tái cấu trúc lại hệ liên kết.
Neuron thần kinh.
Là giáo trình xuyên suốt quá trình đào tạo.
Trẻ tự kỷ thường loạn tâm.
Vì vậy khả năng tập trung thấp.
Những bài tập như.
Đội chai trên đầu, tung bóng.
Thăng bằng trên con lăn.
Hay đi xe đạp một bánh.
Là những phương pháp thiền động.
Giúp trẻ tự kỷ rèn luyện sự tập trung cao độ.
Từ.
Chỗ thực hiện các động tác thăng bằng.
Được sự động viên khích lệ.
Của các thầy cô giáo và bạn bè.
Các em đã tự tin.
Biến chúng thành những bài biểu diễn. Đa số các nơi nó là.
Dạy con tốt, học thầy không thầy học bạn.

Các con lúc đầu nó sợ, nó không dám vào và chỗ đông người nó hét.
Khó tin là gì ạ? Bây giờ không.
Cho các con đi biểu diễn, các con lại khó chịu.
Trọng nhất là các bạn là tấm gương.

Sau một quá trình đồng hành cùng con.
Hội chứng tự kỷ là khuyết tật phát triển kéo dài suốt cuộc đời.
Người mắc chứng tự kỷ.
Gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Họ không chỉ cần đến sự quan tâm chăm sóc của gia đình.
Mà cần có cả những chính sách.
Của nhà nước và sự chung tay.
Của xã hội.
Những người mắc hội chứng tự kỷ nói chung.
Những em nhỏ này nói riêng.
Đang nỗ lực từng ngày để được hòa nhập.
Con đường phía trước.
Chắc chắn còn rất dài.
Nhưng nếu được sự chia sẻ.
Và giúp đỡ từ gia đình và cộng đồng.
Người tự kỷ sẽ có khả năng phát triển.
Các giá trị bản thân.
Hòa nhập cuộc sống.
Phát triển các năng lực.
Và đóng góp cho xã hội.